Có sự đóng góp công sức, xương máu của lớp lớp cán bộ chiến sĩ đã dũng cảm quên mình, hy sinh lợi ích riêng tư vì sự bình yên của đất nước, hạnh phúc của nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an xin được tri ân những đóng góp của các thế hệ lãnh đạo của lực lượng cảnh sát đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong các chặng đường lịch sử của đất nước.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã điểm lại những mặt công tác lớn của Bộ Công an đang triển khai thực hiện, quyết tâm giữ vững an ninh quốc gia.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, tập trung bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc của Đảng lần thứ 13.
Qua đó bày tỏ mong muốn các đồng chí cán bộ cấp cao của lực lượng cảnh sát nhân dân tiếp tục đóng góp những ý kiến quý báu.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao trong tình hình mới.
Hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại Đại hội đại biểu Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh.
lần thứ nhất nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Báo cáo chính trị tại đại hội nêu rõ, trong nhiệm kỳ 2018-2020, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy, lãnh đạo Cục Công nghiệp An ninh.
Đã tập trung chỉ đạo các cấp ủy, thủ trưởng các đơn vị thực hiện toàn diện các mặt công tác của Đảng bộ.
Theo đúng mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ chương trình toàn khóa đề ra, qua đó hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, đánh giá cao.
Và biểu dương những nỗ lực cố gắng, thành tích mà Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh đã đạt được trong nhiệm kỳ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh cần quán triệt sâu sắc các chỉ thị.
Nghị quyết chủ trương của Trung ương Đảng, của Đảng ủy Công an Trung ương về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nhất là nghị quyết số 51 về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia, tăng cường công tác Đảng, công tác chính trị.
Xây dựng Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh thực sự trong sạch vững mạnh.
Đảng ủy, Ban Thường vụ các tổ chức Đảng và cán bộ đảng viên trong Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh.
Tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo theo chiều hướng tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Giữ vững nguyên tắc tập trung dân chủ, tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách tự phê bình và phê bình.
Đi đôi với phát huy vai trò trách nhiệm, tính chủ động gương mẫu của cán bộ đảng viên.
Nhất là người đứng đầu, bí thư cấp ủy, thủ trưởng các đơn vị giữ vững ý thức kỷ luật trong từng tổ chức Đảng.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Đảng bộ Cục Công nghiệp An ninh cần chủ động hơn nữa trong tham mưu cấp có thẩm quyền.
Ban hành các văn bản hoàn thiện các quy định pháp luật, tạo hành lang pháp lý vững chắc về phát triển công nghiệp an ninh.
Doanh nghiệp, đơn vị sự nghiệp công lập, cơ sở sản xuất trong Công an Nhân dân.
Bên cạnh đó, Cục Công nghiệp An ninh cần phối hợp chặt chẽ với các cơ sở nghiên cứu trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Để nghiên cứu sản xuất những sản phẩm đặc thù, chuyên sâu, chất lượng cao phục vụ yêu cầu công tác chiến đấu.
Tăng cường hợp tác quốc tế về công nghiệp an ninh, nghiên cứu sản xuất hoặc chuyển giao công nghệ các sản phẩm mũi nhọn, chuyên sâu, chất lượng cao.
Xuất sắc vượt qua 117 đội tuyển thi đấu vòng loại tại 11 khu vực.
Trong sáng ngày hôm nay 20 tháng 7, 23 đội tuyển còn lại đã chính thức bước vào vòng chung kết của hội thi thể thao nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ toàn quốc năm 2023.
Do Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm hướng đến kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại vòng chung kết, có gần 400 vận động viên của 23 đội tuyển là lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chuyên nghiệp.
Tại các đơn vị địa phương và trường đại học phòng cháy chữa cháy.
Theo đó, 23 đội cùng tham gia tranh tài ở ba môn thi.
Chạy 100 m vượt chướng ngại vật cứu nạn cứu hộ, chạy tiếp sức 4 x 100 m cứu người, chữa cháy và triển khai đội hình máy bơm, chữa cháy phun nước tiêu điểm.
Bộ ba môn thi này được mô phỏng từ các kỹ năng chữa cháy, cứu hộ chuyên nghiệp, đòi hỏi mỗi vận động viên phải có thể lực tốt, thuần thục các động tác chuyên môn. Qua hội thi này, khi mà công tác nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát phòng cháy nâng cao thì lúc.
đòi hỏi mỗi vận động viên phải có thể lực tốt thường thục các động tác chuyên mô
Hội thi còn là dịp giao lưu, học hỏi kinh nghiệm giữa các đơn vị trên toàn quốc.
Từ đó góp phần nâng cao năng lực chỉ huy, điều hành, rèn luyện tinh thần, ý chí của đội ngũ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhằm xử lý có hiệu quả, khống chế kịp thời các tình huống cháy nổ xảy ra.
Chúng ta còn thiếu rất nhiều phương tiện và thiếu các kỹ năng để làm tốt hơn nữa công tác cứu nạn cứu hộ.
Đặc biệt là dưới nước, hầm sâu, trong các trên cao, cho nên là.
Tôi cho rằng là cái hội thao ngày hôm nay cũng là một cái dịp để cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Rèn luyện những kỹ năng về công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Góp phần cho công tác chữa cháy được tốt hơn, đặc biệt là đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Qua cuộc thi này chúng em đã rút ra những cái bài học về các công tác chuẩn bị.
Các kỹ thuật của các đội tuyển của các tỉnh lân cận, các tỉnh bạn.
Thì qua đó rút được các bài học là phải nâng cao sức khỏe, tinh thần và rèn luyện ý chí để đảm bảo một sức khỏe tốt để chuẩn bị cho công tác sắp tới.
Trải qua 4 giờ đồng hồ tranh tài sôi nổi, hấp dẫn, các đơn vị dự thi đã nỗ lực hoàn thành xuất sắc ba nội dung thi đấu.
Kết quả, đội thi cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Hồ Chí Minh đạt giải nhất toàn đoàn.
Giải nhì thuộc về đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Lâm Đồng.
Và giải ba thuộc về đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bạc Liêu.
Sáng nay 20 tháng 7 đã diễn ra cuộc họp liên ngành thảo luận về xây dựng tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau 2025 bằng hình thức trực tuyến.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, trưởng Som ASEAN Việt Nam chủ trì cuộc họp.
Phát biểu khai mạc, trưởng som Việt Nam Nguyễn Quốc Dũng đề nghị.
Tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau 2025 cần xác định rõ các mục tiêu, nguyên tắc và cấu trúc phù hợp với hiến chương ASEAN.
Thông qua văn kiện tầm nhìn này, ASEAN cần tiếp tục cho thấy vai trò trung tâm trong thúc đẩy hội nhập khu vực.
Duy trì hòa bình, ổn định và an ninh khu vực, đóng góp vào hòa bình và phát triển của thế giới.
ASEAN cũng cần đảm bảo cách tiếp cận bao trùm trên chặng đường phát triển của tương lai.
Bao gồm thúc đẩy hơn nữa liên kết, tận dụng hiệu quả khoa học và công nghệ.
Duy trì sự phát triển nhanh của khu vực, đồng thời quan tâm đầy đủ đến các thành phần trong cộng đồng và tiểu vùng.
Tiếp tục xây dựng cộng đồng ASEAN hướng đến người dân, đặt người dân vào trung tâm của quá trình phát triển.
Trao đổi tại cuộc họp, các nước ASEAN đánh giá cao đề xuất của Việt Nam, khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ cùng Việt Nam.
Trong quá trình thảo luận, góp phần định hướng phát triển phù hợp cho cộng đồng ASEAN trong thời gian tới.
Các nước đề nghị tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau 2025 cần bao trùm các nội dung về chuyển đổi số, an ninh mạng, biến đổi khí hậu, phát triển bao trùm, thúc đẩy bản sắc.
các nước asean cũng đề nghị chú trọng các biện pháp nâng cao hiệu quả bộ máy của asean phối hợp liên ngành liên trụ cột tăng cường sự tham gia của tất cả các thành phần trong xây dựng cộng đồng
bao gồm kênh nghị viện kênh học giả và nghiên cứu kênh doanh nghiệp và các tổ chức xã hội

đã próxim hơn hết nào thì chắc là họ không khổ buồn cùng nốt hàng ch mandatory tough